Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La vừa bắt quả tang Thào Thị Dung cùng với 16.970 viên ma túy tổng hợp.
Theo đó, tại khu vực bản tiểu khu 14 thị trấn Mộc Châu, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, đối tượng Thào Thị Dung sinh năm 1997 bị bắt quả tang về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 16.970 viên ma túy tổng hợp, tương đương với hơn 1,7 kg.
Hai điện thoại di động, một xe máy cùng với một số tăng vật khác có liên quan.
Dung khai nhận mua số ma túy trên từ biên giới về, đang trong quá trình mang đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.